Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị nghiên cứu quán triệt phương án sắp xếp tổ chức bộ máy bên trong của công an đơn vị địa phương.
Tinh gọn mạnh theo nghị quyết số 12 nqtvk ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí trong Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Hội nghị nhằm tiến hành rà soát, đánh giá toàn diện chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy bên trong của công an đơn vị địa phương.
Để xác định những vấn đề còn bất cập, chưa hợp lý và có phương án điều chỉnh cho phù hợp.
Thực hiện kế hoạch số 118 ngày 25 tháng 5 năm 2022 của Đảng ủy Công an Trung ương về thực hiện nghị quyết số 12 NQTVK ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân.
Dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Căn cứ chủ trương của Đảng, Nhà nước về tinh gọn bộ máy và thực tiễn triển khai tổ chức và hoạt động của công an các đơn vị địa phương.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đã tiến hành rà soát và xây dựng đề án tiếp tục kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong của công an đơn vị tinh, gọn, mạnh.
Phương án triển khai tổ chức bộ máy của các đơn vị thuộc cơ quan điều tra các cấp trong Công an Nhân dân.
Và bảo đảm nguồn bổ nhiệm điều tra viên.
Nhiều ý kiến tại hội nghị đã tập trung tham luận các vấn đề về hoàn thiện chức năng, nhiệm vụ, kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong.
Điều chỉnh phân công, phân cấp để tiếp tục hoàn thiện đề án, phương án và các nhiệm vụ giải pháp nhằm triển khai thực hiện hiệu quả.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định đây là hội nghị rất quan trọng.
Được Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an chuẩn bị và tổ chức bài bản, kỹ lưỡng.
Thể hiện quyết tâm chính trị cao trong lãnh đạo chỉ đạo của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Là việc làm cụ thể thiết thực để toàn lực lượng công an nhân dân quán triệt thống nhất.
Để thực hiện tốt chủ trương nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu nêu cao tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu, tham luận.
Để tiếp tục hoàn thiện đề án, phương án, trình Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương xem xét quyết định triển khai thực hiện.
Đồng thời, Bộ trưởng yêu cầu các đại biểu tiếp thu đầy đủ những nội dung được triển khai tại hội nghị.
Thống nhất cao về nhận thức và hành động, kịp thời cụ thể hóa, lãnh đạo chỉ đạo sâu sát, quyết liệt thực hiện có hiệu quả.
Việc sắp xếp tổ chức bộ máy bên trong của từng đơn vị địa phương tinh gọn mạnh.
Theo đó, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an xác định quá trình sắp xếp kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong.
Bám sát mục tiêu, quan điểm, nguyên tắc của nghị quyết số 22 NQTVK ngày 15 tháng 3 năm 2018 của Bộ Chính trị.
Và nghị quyết số 12 nqtvk ngày 16 tháng 3 năm 2022 phải liên thông đồng bộ với các đề án thành phần được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Việc nghiên cứu sắp xếp tổ chức bộ máy phải thận trọng, khách quan, khoa học, phù hợp với yêu cầu công tác chiến đấu và xây dựng.
Lực lượng công an nhân dân, tổ chức bộ máy bên trong sau khi sắp xếp phải đảm bảo tinh, gọn, mạnh, hiệu lực hiệu quả.
Đồng bộ xuyên suốt, tiết kiệm tối đa biên chế, đồng thời đảm bảo nguyên tắc một cơ quan đơn vị có thể thực hiện nhiều việc.
Một việc chỉ giao cho một cơ quan đơn vị chủ trì, chịu trách nhiệm chính. Mô hình tổ chức bộ máy phải phù hợp với chức năng.
Nhiệm vụ của từng cơ quan, đơn vị địa phương.